Tại khu vực tiểu khu 19 tháng 5 thuộc xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu, lực lượng đấu tranh chuyên án của Bộ đội Biên phòng Sơn La chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển ma túy.
Hai đối tượng gồm Giàng Thi, trú tại bản Ta Điếng, huyện Sốp Bâu, Hủa Phăn, Lào và Tráng Thị Dí, trú tại bản Pha Đón, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ 18.000 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động, một xe máy.
Hiện Bộ đội Biên phòng Sơn La đang tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại Đồng Nai cũng vừa xảy ra một vụ cháy tại một kho chứa đồ nhựa, đồ gia dụng trong con hẻm số 31 ở đường Nguyễn Trãi, thành phố Long Khánh.
Đám cháy nhanh chóng lan nhanh cả nhà kho.
Ngọn lửa bốc cao hàng chục mét.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai cùng Công an thành phố Long Khánh, huyện Thống Nhất, huyện Xuân Lộc.
Huy động 8 xe chữa cháy, khoảng 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Do nhà kho có chứa vật dụng nhựa cho nên ngọn lửa bốc cháy mỗi lúc một lớn và lan rộng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy triển khai dập lửa nhiều hướng để làm mát, chống cháy lan và dần khống chế ngọn lửa.
Theo báo cáo ban đầu, diện tích của đám cháy khoảng 500 m hai, không ghi nhận thiệt hại về người.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được làm rõ.
Cập nhật thông tin về hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào ngày hôm qua.
Tại Quảng Trị, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị đang phối hợp với các lực lượng liên quan để điều tra xác minh vụ việc.
Một xe ô tô đã gặp nạn rơi xuống vực.
Vào ngày hôm qua, khi nhận được tin báo của người dân trên địa bàn về vụ tai nạn giao thông xảy ra tại xã Hướng Lập, huyện Hướng Hóa.
Đồn biên phòng Hướng Lập đã phối hợp với công an xã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Thông tin ban đầu cho biết xe 7 chỗ mang biển kiểm soát 30K 10496 đang lưu thông từ hướng Quảng Bình vào Quảng Trị.
Trên trục đường Hồ Chí Minh nhánh Tây thì bị mất lái lao xuống ta lui bên phải khoảng hơn 20 mét.
Tài xế sinh năm 1974, trú tại Nghệ An bị thương và đã được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Lực lượng chức năng đang phối hợp với các lực lượng của địa phương bảo vệ hiện trường, tiếp tục điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Vụ tai nạn giao thông liên tiếp trên cao tốc Dầu Giây Phan Thiết giữa 4 chiếc xe ô tô, trong đó có một chiếc đã lao văng ra khỏi đường.
Đây là vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Thông tin ban đầu.
Vào khoảng 20 giờ tối qua, vụ va chạm giữa xe khách và ba xe ô tô đã xảy ra trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây, đoạn qua địa bàn huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, hướng từ tỉnh Bình Thuận đi thành phố Hồ Chí Minh.
Bước đầu xác định chiếc xe khách dường nằm đã va chạm với ba chiếc xe ô tô.
Và sau cú va chạm có hai ô tô đâm vào giải phân cách và bị hư hỏng nặng.
Một ô tô còn lại bị văng ra khỏi làn cao tốc và bị hư hỏng.
Sau va chạm, những người trong các xe ô tô bị tai nạn được người đi đường hỗ trợ đưa ra ngoài an toàn và vụ tai nạn may mắn không gây thương vong về người.
Ngay sau vụ việc xảy ra, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6 đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường phân luồng giao thông để tránh tình trạng xe dồn ứ.
Nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng chức năng làm rõ.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 4 phòng cảnh sát giao thông Hà Nội thực hiện chốt trực theo kế hoạch.
Của chỉ huy đơn vị trên phố Lò Đúc, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời tăng cường kiểm tra, phát hiện xử lý các tài xế có dấu hiệu sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông trên đường sau kỳ nghỉ Tết.
Vào trưa ngày hôm qua, trong suốt gần 4 tiếng đồng hồ triển khai chốt kiểm soát.
Tổ công tác đã kiểm tra hàng trăm người điều khiển xe máy cũng như là xe ô tô, qua đó phát hiện 4 trường hợp vi phạm.
Theo đội cảnh sát giao thông số 4, đơn vị hiện vẫn thực hiện nghiêm theo kế hoạch cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông của Công an thành phố Hà Nội.
Ngoài việc bố trí lực lượng phương tiện tăng cường hướng dẫn điều tiết, phòng ngừa ùn tắc giao thông.
Các tổ công tác của đội thường xuyên liên tục tuần tra kiểm soát xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Là nguyên nhân chính dẫn đến ủn tắc, tai nạn giao thông như nồng độ cồn, vượt đèn đỏ, phóng nhanh lạng lách hay là đua xe trái phép.
Đối với các vi phạm về nồng độ cồn trong dịp đầu xuân năm mới, cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số 4 khi làm nhiệm vụ đã được quán triệt và tuân thủ nghiêm, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Cũng theo đội cảnh sát giao thông số 4, trên thực tế việc lực lượng cảnh sát giao thông cả nước xử lý nghiêm vi phạm về nồng độ cồn đã tạo ra được thói quen rất tốt trong dịp Tết này.
Khi người điều khiển xe máy, xe ô tô đã có ý thức không sử dụng rượu bia khi lái xe và trong trường hợp đã uống rượu bia thì đi taxi hay là sử dụng dịch vụ công cộng để đảm bảo an toàn cho mọi người và cho chính mình.
Tin mới nhất về vụ cháy tại thành phố Hồ Chí Minh vào rạng sáng ngày hôm nay khiến 4 người tử vong.